Trong năm 2017, Bộ Y tế và Bộ Tài chính sẽ ban hành thông tư quy định mức giá tối đa.
Gồm chi phí trực tiếp và tiền lương đối với người chưa có thẻ bảo hiểm y tế.
Tiến trình này để bảo đảm sự bình đẳng cùng một mức giá giữa người có thẻ bảo hiểm y tế.
Và người không có thẻ, chỉ khác về chi trả.
Người có thẻ bảo hiểm y tế do quỹ bảo hiểm y tế chi trả trừ phần đồng chi trả của một số nhóm.
Và một số dịch vụ thuốc, vật tư không thuộc phạm vi thanh toán của quỹ.
Người không có thẻ phải tự trả tiền.
Với sự điều chỉnh này, người dân sẽ thấy lợi ích của việc tham gia bảo hiểm y tế.
Người không có thẻ bảo hiểm y tế hiện nay vẫn chi trả theo bảng giá ban hành từ năm 2006 và 2007.
Chưa tính đủ chi phí trực tiếp, chưa có tiền lương nên thấp hơn mức giá khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Theo Nghị định 16 thì đến năm 2016 phải thực hiện mức giá tính đủ chi phí trực tiếp và tiền lương.
Vì thế, lộ trình thực hiện mức giá cho người chưa có thẻ bảo hiểm y tế đang chậm hơn thời gian quy định của chính phủ.
Mục đích của việc điều chỉnh này là nhằm tiến tới bảo hiểm y tế toàn dân.
Đến nay cả nước mới có 81% dân số tham gia bảo hiểm y tế.